Liên quan đến dự án xây dựng đường sắt đô thị Hà Nội tuyến số 2.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành liên quan.
Xin ý kiến thống nhất về việc điều chỉnh thiết kế cơ sở và tổng mức đầu tư dự án.
Lên 35.678 tỷ đồng, đội hơn 16.000 tỷ đồng so với ban đầu.
Chi phí được điều chỉnh đối với hệ thống cơ điện và đầu máy toa xe.
Hợp đồng hỗ trợ vận hành, bảo dưỡng 5 năm, chi phí dự phòng khối lượng được xác định.
Theo tỷ lệ 10%. Để có cơ sở phê duyệt, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị đơn vị liên quan.
Có ý kiến thống nhất về điều chỉnh dự án trước ngày 10 tháng 4.
Dự án đầu tư xây dựng đường sắt đô thị Hà Nội tuyến số 2, đoạn Nam Thăng Long Trần Hưng Đạo.
Có tổng chiều dài toàn tuyến là 11,5 km, trong đó 8,5 km đường đi ngầm và 3 km đi trên cao.
Tuyến bắt đầu từ khu đô thị mới Ciputra đi theo đường Nguyễn Văn Huyên kéo dài.
Hoàng Quốc Việt, Hoàng Hoa Thám, Phan Đình Phùng, Hàng Giấy.
Hàng Đường, Hàng Ngang, Hàng Đào, Đinh Tiên Hoàng, Hàng Bài, Trần Hưng Đạo.
Đây là dự án chưa triển khai thi công, mới hoàn thành thẩm tra thiết kế kỹ thuật.
Phê duyệt kết quả sơ tuyển 4 gói thầu xây lắp và hồ sơ mời sơ tuyển gói thầu thiết bị.
Hoàn thành phê duyệt quy hoạch chi tiết deport và tổng mặt bằng trên cao.